Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14, đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Trường, trú tại tỉnh Hòa Bình.
Là bị can thứ 18 bị khởi tố trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Nguyễn Văn Trường, nguyên là trưởng phòng giám sát nội bộ, nay là đội trưởng đội vận hành số 1 thuộc Công ty Cổ phần Dịch vụ Đường cao tốc Việt Nam VECS.
Đã cấu kết bàn bạc với bị can Nguyễn Văn Hưng, nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC 14, đã bị bắt tạm giam vào ngày 4 tháng 4.
Bị can Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo cấp dưới cho các xe chở hàng quá khổ quá tải.
Được mua vé tham gia lưu thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trái quy định, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.